Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã tổ chức kỷ niệm 55 năm thảm họa da cam ở Việt Nam.
Ngày mười tháng 8 năm 1961, ngày mười tháng 8 năm 2016, đến dự có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các ban, bộ, ngành trung ương và thành phố Hà Nội.
Hơn nửa thế kỷ qua, nhân dân Việt Nam phải gánh chịu hậu quả thảm khốc của cuộc chiến tranh hóa học.
Do đế quốc Mỹ tiến hành ở Việt Nam.
Chất độc da cam đã hủy hoại môi trường, hệ sinh thái và sức khỏe của con người.
Làm cho 4,8 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm, hàng trăm nghìn nạn nhân đã chết.
Hoặc đang vật lộn với đau khổ, bệnh tật hiểm nghèo.
Đặc biệt, tác hại của chất độc da cam đối với sức khỏe con người có thể kéo dài qua nhiều thế hệ.
Đây không chỉ là nỗi đau của nhân dân Việt Nam mà còn là nỗi đau của nhân loại tiến bộ.
Trong những năm qua, Đảng, Nhà nước ta đã có nhiều chủ trương chính sách để hỗ trợ giải quyết hậu quả chất độc da cam.
Hàng năm nhà nước đã dành khoảng ngân sách hơn 10.000 tỷ đồng để trợ cấp chăm sóc sức khỏe.
Hồi phục chức năng cho nạn nhân, hỗ trợ những vùng đặc biệt khó khăn do bị ảnh hưởng nặng nề của chất độc da cam.
Phong trào hành động vì nạn nhân chất độc da cam do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Đã được các tầng lớp nhân dân đồng tình hưởng ứng, thu hút sự quan tâm của đồng bào ta ở nước ngoài và quốc tế.
Đặc biệt, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin các cấp đã phát huy truyền thống thương người như thể thương thân và.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc, góp phần quan trọng trong việc chăm sóc, giúp đỡ và bảo vệ quyền lợi ích hợp pháp.
Của nạn nhân bị nhiễm chất độc da cam.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao và tuyên dương cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Các cơ quan, đoàn thể, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, các tầng lớp nhân dân và đồng bào ta ở nước ngoài.
Đã có nhiều đóng góp cao cả, đầy tình thương và trách nhiệm trong việc chăm sóc, giúp đỡ, nuôi dưỡng những nạn nhân chất độc da cam.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các bộ, ban ngành từ trung ương đến địa phương cần dành sự quan tâm hơn nữa.
Giúp đỡ người dân vùng bị phơi nhiễm chất độc hóa học, nạn nhân chất độc da cam, nhất là ở vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Thông qua các chương trình an sinh xã hội gắn kết chặt chẽ với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện chế độ chính sách đối với nạn nhân chất độc da cam.
Để kịp thời đề xuất bổ sung, sửa đổi và giải quyết những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Các cấp các ngành, địa phương có liên quan cần phối hợp chặt chẽ với Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Kiên trì đấu tranh đòi công lý cho nạn nhân chất độc da cam với những hình thức và bước đi phù hợp với đường lối.
Chủ trương chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta.
Tăng cường vận động chính giới Hoa Kỳ, các tổ chức chính trị xã hội, xã hội nghề nghiệp, các tổ chức từ thiện nhân đạo.
Các đoàn thể quần chúng, các doanh nghiệp, các tổ chức quốc tế, các tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Tích cực tham gia các hoạt động khắc phục hậu quả chất độc hóa học, chăm sóc và giúp đỡ nạn nhân chất độc da cam Việt Nam.
Hội nạn nhân chất độc da.
Cam dioxin các cấp cần tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Thực hiện tốt phương châm hành động đoàn kết, nghĩa tình, trách nhiệm vì nạn nhân chất độc da cam.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Phát huy vai trò tích cực của hội trong công tác tham mưu.
Đề xuất và huy động các nguồn lực xã hội để chăm sóc, giúp đỡ và đấu tranh đòi công lý cho nạn nhân chất độc da cam.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất cho Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin.
Đây là sự ghi nhận, biểu dương những nỗ lực của hội và những tấm gương vượt khó vươn lên, hòa nhập cộng đồng của hơn 3 triệu nạn nhân chất độc da cam.